Chiều ngày 15 tháng 12, đoàn công tác của Bộ Chính trị do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương dẫn đầu.
Đã có cuộc làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nghệ An.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Phước Lộc, Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao tỉnh Nghệ An đã nghiêm túc.
Quyết liệt trong quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết 18, nghị quyết 26 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa.
Mười hai, đồng chí cũng đề nghị quá trình thực hiện nghị quyết 26 ở Nghệ An phải kết hợp với nghị quyết Trung ương 4.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng và nghị quyết Trung ương 6, Trung ương 7 về công tác cán bộ.
Tất cả được lồng ghép với nhau chặt chẽ và sâu sắc.
Đồng thời đồng chí cũng đề nghị Nghệ An nghiên cứu khắc phục những điểm còn hạn chế.
Trong quá trình thực hiện nghị quyết 26 và nghị quyết 18 với tinh thần là quyết tâm.
Thực hiện một cách thận trọng, có bước đi chặt chẽ.
Đặc biệt, tỉnh phải quan tâm đến tâm tư, nguyện vọng của cán bộ để tạo sự đồng thuận cao trong thực hiện nghị quyết của Đảng.
Cũng trong sáng nay, đồng chí Trương Thị Mai cùng đoàn công tác đã đến trao tặng 3 căn nhà tình nghĩa.
Cho các hộ dân của huyện Nghi Lộc và thị xã Cửa Lò.